Vàng. Kết thúc năm 2021, vàng SJC tăng khoảng 5,5 triệu đồng một lượng, mức tăng hết sức khiêm tốn so với những kỷ lục liên tục bị phá vỡ của chứng khoán hay các cơn sốt hầm hập trên thị trường bất động sản. Song, vàng không chỉ thất sủng vì lợi nhuận kém hấp dẫn mà vì nhiều lý do.
Một cách không ồn ào, vàng đã và đang bị loại khỏi danh mục đầu tư của rất nhiều người.
Câu chuyện người Việt yêu vàng đã và đang trên đường trở thành một phần lịch sử.
Một nhà đầu tư vàng lâu năm tại quận Bình Thạnh, tp Hcm cho biết.
Chị đã chuyển một phần vốn lớn vào năm 2021 từ vàng sang chứng khoán và thắng lớn.
Theo kết luận của riêng chị, đầu năm cổ phiếu FPT mới chỉ 47.000 đồng thì cuối năm đã lên gần 100.000 đồng trên một cổ phiếu.
VIX hồi tháng 7 năm 2021 có lúc xuống đến 82.000 đồng một cổ phiếu, nhưng có thời điểm đã lên gần 160.000 đồng.
Đó là những cổ phiếu đầu tư giá trị. Giới đầu cơ đánh ngắn 2 năm nay bội thu từ những cơn sóng dồn dập ở cổ phiếu ngân hàng, chứng khoán.
Nếu nói về câu chuyện của năm 2021, vàng không có cửa với chứng khoán.
Không có thống kê nào về số lượng những nhà đầu tư vàng bỏ sang chứng khoán, nhưng giao dịch èo uột của kim loại quý.
Cũng như số lượng tài khoản chứng khoán tăng đột biến trong năm 2021 cho thấy đã có hàng ngàn, hàng vạn nhà đầu tư bỏ vàng để tìm đến chứng khoán.
Và cả bất động sản, không chỉ giới đầu tư, ngay cả những người lớn tuổi đã trải qua một thời cái gì cũng quy ra vàng, tình cảm cũng phôi phai theo thời gian.
Mới đây, một phụ nữ lớn tuổi tại Sơn Tây, Hà Nội vừa từ chối món quà 5 chỉ vàng kỷ niệm 50 năm ngày cưới mà người chồng tặng, khiến cả nhà đều ngỡ ngàng.
Chồng bà vẫn giữ trong lòng niềm tin rằng vàng là món quà quý giá và trúng ý vợ nhất, bởi ông đã chứng kiến bà dùng vàng làm của hồi môn cho các cô con gái.
Làm phần thưởng cho các cháu trước mỗi kỳ thi lớn trong quãng đời học sinh, sinh viên.
Thanh xuân của ông bà cũng gắn liền với vàng.
Cứ vài kỳ lĩnh lương, bà lại tích cóp mua một hai chỉ vàng.
Cất vào chiếc hộp nhỏ giấu trong góc tủ.
Khi cần sắm sửa gì cứ quy ra vàng mà trả.
Thời ông bà, vàng là nhà, là xe máy, là các vận dụng trong gia đình.
Nhưng dần theo thời gian, không ai còn mua bán bằng vàng nữa.
Bây giờ, lương hưu của ông bà cũng được trả qua tài khoản.
Từ khi dịch Covid 19 bùng phát, con gái của ông bà mở cho ông bà ví điện tử.
Từ đó, mọi giao dịch, thanh toán tiền điện, nước hàng tháng đều thông qua ví này.
Ông bà không cần phải đi đến điểm tập trung để đóng tiền nữa.
Vừa đỡ đi lại vất vả, vừa tránh được nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh.
Người phụ nữ này chia sẻ.
Tôi già rồi, đi lại cũng khó khăn, chưa kể dịch bệnh phải hạn chế ra ngoài.
Mua vàng bây giờ lúc cần lại phải mang đi bán, mất công.
Chưa kể khu này có vài tiệm vàng, họ nói giá nào phải bán giá đó, có khi còn lỗ.
Bà cũng kể chuyện, năm ngoái bà mang đôi bán bông tai vàng 4 số 9.
Bị chủ tiệm vàng chê cũ, dơ rồi trừ công cán, tính ra đúng là lỗ thật.
Thậm chí đã có thời điểm vàng khiến người ta vàng mắt.
Nói đến vàng, trong ký ức của một người dân tại quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh vẫn còn nguyên vẹn câu chuyện.
Cách đây hơn một thập kỷ, anh có đi vay 14 cây vàng, tương đương với 14 lượng vàng.
Hơn một năm sau, đến lúc phải mua trả nợ thì giá vàng đã tăng gấp rưỡi, khiến anh phải bấm bụng chịu lỗ mua vàng trả nợ.
Vàng thất sủng là sự thật, nhưng sự thất sủng của vàng không hoàn toàn đến từ khoản lợi nhuận khiêm tốn.
Mà đến từ sự rủi ro phi lý của kim loại quý.
Trên thị trường Việt Nam hiện nay, có thể chia đầu tư vàng thành 3 phân khúc, bao gồm vàng miếng SJC, vàng nhẫn và vàng tài khoản.
Đầu tiên là vàng miếng SJC, thương hiệu vàng miếng duy nhất do Ngân hàng Nhà nước độc quyền sản xuất.
Nhưng cả năm nay thoát ly hoàn toàn với giá thế giới khi luôn cao hơn từ 11 đến 12 triệu đồng một lượng.
Một mức cao kỷ lục không ai có thể tưởng tượng nổi.
Cách đây khoảng một thập kỷ, vàng trong nước cao hơn vàng thế giới chỉ khoảng 5 triệu đồng thôi.
Là đã dậy sóng. Nguy cơ gom đô, nguy cơ vàng lậu khiến cơ quan chức năng đau đầu.
Còn bây giờ, mức chênh lệch đã kéo gấp 2,5 lần, nhưng thị trường ngoại hối vẫn sóng yên biển lặng.
Mặt tích cực thì việc này cho thấy công cuộc chống vàng hóa nền kinh tế của nhà nước đã thành công.
Vàng không còn là công cụ thanh toán, cảnh người dân xếp hàng mua vàng cũng chỉ còn trong hoài niệm.
Nhưng ở chiều ngược lại, việc thương hiệu vàng quốc gia ngày càng mai một cũng là chuyện đáng buồn.
Ở góc độ nhà đầu tư.
Bỏ tiền vào bất cứ hàng hóa gì thì tiêu chí đầu tiên là giá.
Người xưa có câu mua rẻ bán đắt, chứ mua đắt thì cầm chắc lỗ.
Mà đắt hơn đến gần 12 triệu đồng một lượng so với giá vàng thế giới như vàng miếng SJC thì họa điên mới mua.
Đây là tâm lý chung của nhiều nhà đầu tư vàng.
Vàng miếng SJC còn thêm một rủi ro lớn là chênh lệch giữa giá mua và giá bán rất cao.
Có thời điểm lên đến hàng triệu đồng mỗi lượng.
Quan trọng hơn, biên độ này nằm trong tay các công ty kinh doanh vàng.
Tùy ý điều chỉnh miễn có lợi nhất cho họ.
Do vậy, dù nhà đầu tư có đón đúng hướng sóng, sáng mua giá giảm.
Nhà đầu tư cũng không thể làm bàn khi trưa hay chiều hôm đó giá vàng vụt tăng.
Với tất cả những chuyện phi lý đó, vàng miếng SJC đã thất sủng không chỉ với các nhà đầu tư.
Mà cả người yêu vàng truyền thống.
Ông Trần Thanh Hải, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Vàng bạc Đá quý SJC Phú Thọ thừa nhận.
Người mua vàng miếng SJC với doanh số lớn hiện nay rất ít.
Vì giá nó quá bất hợp lý. Cho nên buôn vàng miếng SJC gần như không có lãi.
Minh chứng rõ nhất thể hiện qua tình hình kinh doanh của thương hiệu vàng miếng duy nhất.
Do nhà nước độc quyền sản xuất hết sức eo uột.
Năm 2020, năm thăng hoa của kim loại quý, thị trường vàng thế giới xác lập kỷ lục vào tháng 8.
Với mức 2.063 đô la Mỹ một ounce, trong khi trước đó chỉ 5 tháng.
Giá vàng vẫn ở đáy thấp nhất là 1.451 đô la Mỹ một ounce.
Trong nước, nếu đầu năm 2020.
Giá vàng chỉ ở mức 42,8 triệu đồng một lượng.
Thì đến đầu tháng 8 đã tăng lên 62 triệu đồng một lượng.
Tăng hơn 19 triệu đồng mỗi lượng, tương ứng mức tăng hơn 44.
Đây là mức giá cao nhất mọi thời đại của vàng.
Song, lợi nhuận sau thuế của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên vàng bạc đá quý Sài Gòn SJC chỉ đạt chưa tới 56 tỷ đồng.
Biên lợi nhuận ròng vẻn vẹn chỉ có 0,2.
Trong khi doanh thu vượt mức 1 tỷ đô la Mỹ.
Đó là chưa mổ xẻ kỹ về cơ cấu lợi nhuận.
Nhưng trong con số khiêm tốn đó.
Đóng góp một phần không nhỏ đến từ việc dập vàng miếng của đơn vị này.
Con số lợi nhuận khiêm tốn của SJC càng trở nên thê thảm hơn.
Nếu so sánh với doanh nghiệp tư nhân PNG, công ty cổ phần vàng bạc đá quý Phú Nhuận. Năm.
2020 là năm công ty này vượt mốc ngàn tỷ đồng lợi nhuận.
Cụ thể, doanh thu của PNG đạt 17.511 tỷ đồng.
Tăng 3% lợi nhuận sau thuế thu nhập doanh nghiệp đạt 1.069 tỷ đồng.
Biên lợi nhuận gộp trong năm 2020.
Đạt 19,4%, biên lợi nhuận ròng đạt 6%.
2021, dù chưa công bố nhưng theo nguồn tin.
Lợi nhuận của công ty SGC cũng chỉ khoảng 70 tỷ đồng.
Trong khi PNG chắc chắn vẫn sẽ bỏ túi hàng ngàn tỷ đồng.
Bởi 11 tháng, công ty này đã đạt 837 tỷ đồng lợi nhuận sau thuế.